Ngày 8 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bệnh viện Quân y 175 phối hợp với Sư đoàn 370 Quân chủng Phòng không Không quân.
Đã thử nghiệm thành công sân bay trực thăng tiếp nhận cấp cứu ngay tại Bệnh viện 175.
Việc đưa vào hoạt động sân bay trực thăng này sẽ giúp việc cấp cứu cho các ca bệnh.
Chuyển từ vùng biển đảo về đất liền thêm nhiều thuận lợi.
Sân bay trực thăng được thiết kế trên nóc tầng 10, tòa nhà Viện Chấn thương Chỉnh hình Bệnh viện Quân y 175.
Tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh. Sân bay này sẽ hỗ trợ cho việc cấp cứu các tình huống khẩn cấp bằng trực thăng.
Từ các vùng biển đảo và các ca khẩn cấp trong nước.
Thời gian vừa qua, Bệnh viện Quân y 175 phối hợp với Trung đoàn 917, Sư đoàn 370 thường xuyên thực hiện.
Các ca cấp cứu bằng trực thăng từ các quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa về đất liền.
Việc tổ chức sân bay trực thăng ngay tại Bệnh viện 175 không chỉ giúp tận dụng thời gian vàng.
Trong cấp cứu mà còn giảm chi phí phương tiện đi lại của bệnh viện.